Trường điều tra làm rõ vụ việc. Liên quan đến vụ việc một bé gái bị mất tích trên địa bàn quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh, Công an quận Tân Phú khẳng định đây chỉ là thông tin không chính xác.
Trước đó, anh Cao Văn Huy là cha của bé gái có đăng tải chuyện con gái mình bị mất tích trên trang Facebook cá nhân.
Nhờ cộng đồng cùng hỗ trợ tìm kiếm cháu bé.
Tuy nhiên, khi tiếp nhận thông tin, tổ công tác công an quận Tân Phú tiến hành tìm hiểu.
Thì bé gái không phải mất tích mà được mẹ ruột của bé là chị Hồ Thị Bích Trang dẫn đi chơi nhưng không báo.
Được biết gia đình anh Huy và chị Trang có mâu thuẫn tình cảm trong nhiều tháng qua.
Hiện tại thì bé gái vẫn đang ở cùng với mẹ.
Thưa quý vị, trong tuần này, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch sẽ công bố danh sách những giải đấu bóng đá quốc tế.
Được cá cược hợp pháp tại Việt Nam.
Danh sách này bao gồm cả những trận đấu thuộc SEA Games, Asian Games và World Cup.
Thông tin ban đầu cho thấy danh sách bao gồm những trận đấu thuộc World Cup 2018, Champions League 2018.
Giải vô địch bóng đá nữ Đông Nam Á, giải vô địch Futsal nữ Đông Nam Á.
AFF Cup 2018, FIFA Club World Cup, Futsal World Cup và nhiều giải đấu quốc tế khác.
Đáng chú ý là danh sách này bao gồm cả những trận đấu thuộc Asian Games và SEA Games.
Tuy nhiên, theo luật quy định, chỉ những trận đấu không có đội tuyển Việt Nam tham dự.
Tại những giải đấu nói trên mới được phép đặt cược.
Doanh nghiệp kinh doanh đặt cược cá độ bóng đá quốc tế hợp pháp ở Việt Nam sẽ được Bộ Tài chính lựa chọn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của chúng tôi.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những chương trình của ANTV.
Về.